Dự lễ kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Học viện Cảnh sát Nhân dân và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ chống Mỹ cứu nước, Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước luôn ghi nhận, biểu dương và mong muốn lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp, vẻ vang của mình, làm tốt hơn nữa chức trách, nhiệm vụ được giao.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nêu rõ, một đất nước muốn phát triển ổn định, bền vững thì điều kiện tiên quyết có ý nghĩa đặc biệt quan trọng là phải giữ ổn định chính trị, bảo đảm an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu học viện cần phải đổi mới chương trình giảng dạy, nâng cao chất lượng đào tạo đại học và sau đại học bằng việc tăng cường ứng dụng thông tin trong phương pháp dạy và học gắn liền với yêu cầu thực tiễn.
Tổng kết lý luận, tham khảo có chọn lọc kinh nghiệm quốc tế về phòng chống tội phạm, quản lý xã hội và phải hướng tới chuẩn mực quốc tế.